Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ có nắng nóng diện rộng trong 2 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ đêm 27 sang đến ngày 28 tháng 7, mưa sẽ xuất hiện rải rác.
Do hình thế gây mưa trên cao hoạt động mạnh.
Nhiệt độ giảm về mức dưới 34 độ trong ngày 28 tháng 7, nắng nóng diện rộng chấm dứt.
Khu vực Tây Bắc Bộ cũng có nắng nóng trong 2 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, cùng với độ ẩm thấp nên cảm giác khô nóng gia tăng.
Từ đêm ngày 27 tháng 7, hội tụ gió trên cao hoạt động thì mưa sẽ xuất hiện.
Cục bộ có mưa to, trong cơn rông đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày 28 tháng 7 sẽ giảm xuống ngưỡng là 31 đến 34 độ, chấm dứt nắng nóng.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Có nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất.
Là khoảng 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn ở vùng núi phía Tây.
Lưu ý là chiều tối ngày 27 và 28 tháng 7 có mưa rải rác ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Do hình thế gây mưa trên cao tác động.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng xảy ra ở các tỉnh phía Bắc của khu vực.
Còn từ Bình Định đến Bình Thuận có mưa rải rác về chiều tối.
Và cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ tại đây phổ biến ở mức là dưới 36 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn chịu ảnh hưởng.
Giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió Tây Nam mạnh nên có mưa nhiều.
Riêng chiều và đêm có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên các khu vực ít thay đổi, cao nhất vào trưa chiều từ 27 đến 31 độ.
Tương tự khu vực Nam Bộ cũng có mưa nhiều nơi trong thời gian tới.
Lượng mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm.
Người dân đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc.
Gió giật và nguy cơ ngập úng.
Trũng thấp. Do có mưa nên nhiệt độ ở mức thấp, ngày đêm ở mức là dưới 33 độ, trời mát mẻ kéo dài.